Đảo Hòn Chuối thuộc thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, cách đất liền khoảng 17 hải lý.
Có một điều lạ ở đây là mỗi hộ gia đình đều có hai ngôi nhà, một ở sườn đông và một ở sườn tây của đảo.
Mùa gió Tây Nam hàng năm thổi từ tháng 4 đến tháng 8 âm lịch khiến người dân không thể sinh hoạt tại sườn phía Tây.
Do vậy ngôi làng này còn có tên khác là làng chạy gió.
Những ngày qua, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối tất bật với công việc giúp dân rời nhà chạy gió.
Sở dĩ gọi là làng chạy gió là bởi mỗi năm hai lần từ tháng 10 đến tháng 4 âm lịch.
Người dân phải chuyển sang sống ở gành Nam để tránh gió chướng và ngược lại, đến hẹn lại lên.
Mỗi lần vào mùa chuyển nhà, chuyển lồng bè tránh gió như thế này.
Bà con đều nhận được sự giúp đỡ tận tình của cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối.
Mỗi một năm ấy, thì ở trên đảo là có hai mùa gió là rất rõ rệt, đấy là mùa gió Bắc và mùa gió Nam.
Vào thời điểm từ tháng 4 đến tháng 10 của năm thì là mùa gió nam.
Nên là nhân dân trên đảo là chuyển nhà sang bên chỗ khu vực Gành Nồm này để sinh sống.
Thì lực lượng bộ đội biên phòng ở trên đảo thì cũng hết sức là giúp đỡ nhân dân nhiệt tình.
Và được sự chỉ đạo của cấp ủy và chỉ huy các đồng chí trong chỉ huy đồn ấy.
Thì các anh em chiến sĩ ở bên dưới thì cũng cấp dưới.
Thì cũng làm hết trách nhiệm của mình để giúp dân chuyển nhà an cư để lập nghiệp.
Hầu hết nhà ở của hộ dân trên đảo Hòn Chuối hiện nay đều làm bằng cây gỗ tạm.
Đơn sơ, dựng bên những vách đá treo leo vì phải chạy sóng chạy gió theo từng mùa.
Mặt khác, trong số khoảng 54 hộ dân và trên 200 người sinh sống tại đây.
Phần lớn là hộ nghèo, đời sống kinh tế khó khăn, không có vật liệu xây dựng tại chỗ.
Phải chuyển từ đất liền ra với giá thành rất đắt đỏ.
Nên không có khả năng xây dựng nhà kiên cố để an cư lạc nghiệp.
Người dân trên đảo Hòn Chuối còn thiếu nước ngọt sử dụng vào mùa khô.
Thậm chí ngay trong mùa mưa xuất hiện nắng hạn cục bộ kéo dài vẫn thiếu nước sạch.
Người dân đang mong chờ các ngành, các tổ chức đoàn thể trong và ngoài tỉnh.
Có giải pháp xóa nhà tạm, giải quyết nước ngọt an toàn cho các hộ dân và lực lượng bộ đội biên phòng trên đảo.